Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Long An cho biết.
Ủy ban nhân dân huyện Cần Đước, tỉnh Long An công bố hết dịch bệnh cúm Ah5N1.
Trên gia cầm tại xã Long Sơn, huyện Cần Đước, tỉnh Long An.
Trước đó, vào ngày 21 tháng 12 năm 2018, dịch cúm Ah5N1 xuất hiện trên đàn gà 400 con.
Của ông Điền Văn Kiều ở ấp 4 xã Long Sơn, huyện Cần Đước.
Tuy vậy, chủ hộ Điền Văn Kiều không báo cho ngành thú y mà tự mua thuốc về điều trị.
Chính điều này đã làm cho dịch bệnh tiếp tục lây lan sang các đàn vịt khác.
Đến ngày ba tháng 1, đàn vịt 5.500 con của bà Nguyễn Thị Ánh Hồng bị chết.
Và đàn vịt của bà Nguyễn Thị Lệ Thủy ở ấp 4 Long Sơn bị thiệt hại 3.600 con.
Khi đó, người dân báo cho ngành thú y để tiến hành lấy mẫu gửi đi xét nghiệm.
Kết quả đàn vịt của bà Hồng và bà Thủy nhiễm cúm Ah5N1.
Các ngành chức năng huyện đã phối hợp với địa phương, chủ hộ tiêu hủy toàn bộ số gia cầm nhiễm bệnh.
Để kịp thời ngăn chặn dịch có khả năng tái phát, bảo đảm an toàn cho đàn vật nuôi.
Bảo vệ sức khỏe con người và môi trường sinh thái.
Ủy ban nhân dân huyện Cần Đước yêu cầu các đơn vị liên quan tăng cường quản lý chặt chẽ các hộ chăn nuôi.
Tiếp tục vận động nhân dân tại xã có dịch và các xã bị dịch uy hiếp.
Thực hiện biện pháp vệ sinh tiêu độc khử trùng chuồng trại chăn nuôi, hố trôn.
Các chợ buôn bán gia cầm tối thiểu một lần một tuần cho đến hết tháng 2 năm 2019.
Thực hiện nghiêm công tác kiểm dịch và kiểm soát giết mổ gia súc, gia cầm trên địa bàn huyện.